Trên thế giới thì thành phố Sydney, Australia chính là nơi sự kiện giờ trái đất 2017 được khởi động đầu tiên trước Việt Nam 4 giờ đồng hồ.
Tại Sydney, nhà hát Opera và cầu cảng, hai công trình biểu tượng của Australia đã đồng loạt tắt đèn để hưởng ứng giờ trái đất.
Từ Australia, chiến dịch Giờ trái đất sẽ di chuyển tới châu Á.
Tại Hồng Kông, Trung Quốc, khu vực cảng Victoria quy tụ các tòa nhà cao nhất Hồng Kông sẽ đồng loạt tắt đèn.
Trong khi tại Myanmar, ngôi chùa thiêng Shwedagon sẽ thắp lên 10.000 ngọn đèn dầu.
Chiến dịch này cũng nhận được sự hưởng ứng tại châu Phi, châu Âu và châu Mỹ.
Các di tích và các công trình nổi tiếng như tháp Eiffel, Pháp, Điện Kremlin, Nga, tháp Big Ben, Anh, tháp nghiêng Pisa, Italia, tòa nhà Empire State, Mỹ.
Cùng các kim tự tháp của Ai Cập sẽ chìm vào bóng tối trong vòng 60 phút, bắt đầu từ 20 giờ 30 phút theo giờ địa phương.
Nhiều nước cũng tổ chức nhiều sự kiện hưởng ứng giờ trái đất.
Tại thủ đô.
Lisbon của Bồ Đào Nha sẽ diễn ra một buổi hòa nhạc dưới ánh nến.
Singapore tổ chức một buổi chạy bộ, trong khi Tanzania tổ chức lễ trồng cây.
Quỹ quốc tế bảo vệ thiên nhiên WWF, đơn vị tổ chức Giờ trái đất cho biết.
Năm nay, quỹ này sẽ điều chỉnh chương trình Giờ trái đất tại từng quốc gia để tập trung vào những vấn đề liên quan tới biến đổi khí hậu nổi cộm của từng nước.
Chương trình Giờ trái đất tại Nam Phi sẽ hướng vào vấn đề năng lượng tái tạo.
Trong khi tại Trung Quốc, WWF sẽ hợp tác với doanh nghiệp để khuyến khích lối sống bền vững.
Là một sự kiện quốc tế do WWF phát động, Giờ trái đất khuyến khích mọi cá nhân và tổ chức tắt đèn điện trong vòng một giờ.
Từ 8 giờ 30 phút đến 9 giờ 30 phút theo giờ địa phương trong ngày thứ Bảy cuối cùng của tháng 3 hàng năm.
Mục đích của sự kiện này là kêu gọi mọi người dân tập trung tìm ra những giải pháp để bảo vệ hành tinh và xây dựng một tương lai tươi sáng và bền vững.
Bắt đầu từ Sydney năm 2007, chiến dịch Giờ Trái.
Đất tới nay đã phát triển đến hơn 178 quốc gia và vùng lãnh thổ với hơn 7.000 thành phố.
Kết nối hàng triệu người trên thế giới vì mục tiêu hành động chống biến đổi khí hậu.